Nhãn sông Mã là một đặc sản nổi tiếng không chỉ của Sơn La mà còn của cả khu vực miền Bắc.
Đầu tháng 8 năm nay, nhãn sông Mã đã nhận được chứng nhận nhãn hiệu.
Đây là niềm vui lớn của người trồng nhãn trên địa bàn tỉnh, mở ra cơ hội phát triển thị trường trong nước và xuất khẩu.
Mùa nhãn sông Mã kéo dài khoảng một tháng từ gần cuối tháng 7 đến tháng 8 hàng năm.
Nhờ trồng và kinh doanh nhãn, nhiều hộ gia đình ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã giàu lên trông thấy.
Nhãn có thể bán quả tươi hoặc xấy khô làm long nhãn đều mang lại giá trị kinh tế cao.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, giá cả bấp bênh khiến nhiều chủ hộ kinh doanh nhãn không khỏi lo lắng.
Bán sản phẩm tươi thì bị thương lái ép giá, sấy khô làm long nhãn thì trừ đi công thuê lao động và các chi phí khác.
Nên thu lãi cũng không đáng là bao.
Tôi vẫn lo đầu ra bởi vì là như nhãn chúng tôi bây giờ là nhãn sạch tử tế. Mà nếu như ở trên cái vườn nhà tôi kia mà bây giờ đấy đạt chỉ tiêu luôn đấy. Mà đến giờ cái giá cả nó bấp bênh quá, đâm ra là chúng tôi phải cho vào xoáy. Bây giờ mà tính ra cái đồng công của bà con mà đem đi xuất bây giờ ấy mà không được cái cỡ tầm 17 18 nghìn một cân mà chúng tôi đầu tư ra như thế này thì nó chính xác ra là lỗ. Nên là chúng tôi quay vào xoáy. Theo các nhà quản lý, nguyên nhân của vấn đề.
Sản xuất và tiêu thụ nhãn phụ thuộc rất lớn vào nhu cầu của thị trường.
Bên cạnh đó, việc tổ chức sản xuất và xây dựng chuỗi liên kết bền vững vẫn chưa thực sự phát triển.
Chưa tạo thành được chuỗi liên kết sản xuất gắn chặt với chất lượng cũng như quy trình sản xuất chặt chẽ.
Hiện ở Sơn La có 8 chuỗi sản xuất nhãn nhưng sản lượng còn thấp.
Việc liên kết tổ chức vẫn còn bị cạnh tranh nhiều do các tỉnh khác cũng làm rất quyết liệt.
Sau khi có cái nhãn hiệu chứng nhận của nhãn Sông Mã thì sẽ trở thành những cái đặc sản vùng miền riêng.
Trên cơ sở cái đặc sản vùng miền và xây dựng thương hiệu như thế này.
Thì ngành nông nghiệp phát triển nông thôn sẽ tham mưu cho Hội đồng nhân dân tỉnh, cho lãnh đạo tỉnh.
Thì tiếp tục xây dựng những cái chuỗi liên kết mang tính đặc sản vùng miền.
Thì mới có thể nâng cao, tiếp tục nâng cao được cái giá trị sản xuất nhãn.
Trước mắt để tháo gỡ khó khăn cho đầu ra, cần tự nâng cao năng suất và chất lượng nhãn sông Mã.
Bằng việc mở rộng quy hoạch vùng trồng, đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Cải tạo chất lượng giống. Song song với đó là việc tăng cường quảng bá thương hiệu.
Một cách có hiệu quả sản phẩm nhãn đến các tập đoàn, công ty và chợ đầu mối.
Để tìm hướng tiêu thụ lâu dài và ổn định cho người dân.